Chỉ còn vài tiếng nữa là đến thời khắc giao thừa, chuyển giao sang năm mới Canh Tý.
Trên các phố phường của thủ đô Hà Nội dường như đã thay áo mới, không còn sự hối hả tấp nập của những ngày trước Tết.
Mỗi người một tâm trạng, cảm xúc tạo nên một bức tranh buổi chiều cuối cùng của năm Kỷ Hợi với nhiều màu sắc.
Khác với tiết trời những năm gần đây, chiều 30 Tết năm nay trời mưa tương đối lớn.
Thế nhưng không vì thế mà các phiên chợ cuối năm cũng bớt đi sự náo nhiệt.
Chợ hoa Hàng Lược, một trong những chợ hoa lớn của thủ đô, dù không còn đông đúc và sầm uất như mấy ngày trước.
Nhưng với nhiều người, phiên chợ hoa cuối cùng lại có sự thú vị riêng. Chiều 30 Tết mà được đi 1-2 tiếng thế này thôi, nó cũng là cái khoảng thời gian mình thư giãn. Thế bình thường thì ngày thường thì bộn.
Tôi chọn cái thời điểm này để đi mua, vừa dễ mua mà lại cũng hợp với cả cái khoảng thời gian của mình sau khi công việc đã hoàn tất. Mua đủ rồi, bây giờ thì đi chơi chợ Tết xem có cái gì hay. Và mình cũng muốn là xem những cái ngày Tết này thì mọi người sinh hoạt như thế nào. Năm nay, thủ đô Hà Nội là địa phương tổ chức nhiều điểm bắn pháo hoa nhất cả nước.
Hồ Gươm là một trong những điểm ngắm pháo hoa thu hút đông người dân tới chiêm ngưỡng.
Đến chiều nay, mọi công đoạn đã được chuẩn bị sẵn sàng cho những màn trình diễn pháo hoa đặc sắc phục vụ nhân dân.
Ngoài ra, lực lượng chức năng cũng triển khai công tác phòng cháy chữa cháy, cấp cứu ngay tại hồ để ứng trực.
Đảm bảo cho người dân đón giao thừa an toàn.
Những dòng xe vẫn hối hả trên đường, có lẽ để kịp trở về quây quần bên gia đình.
Và hoàn thành nốt những công đoạn chuẩn bị đón một đêm giao thừa ấm áp.
Cây cối mỗi loài một sắc, phố phường rực rỡ sắc màu, trang hoàng lộng lẫy.
Dù người phương xa tới hay những người đang sống tại thủ đô.
Có lẽ vẫn cảm nhận một Hà Nội thong thả, ung dung và bình yên.
Gác lại mọi bộn bề để chuẩn bị chào đón năm mới với những khát vọng mới.